Thưa quý vị, sau một tuần xét xử và nghị án thì sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 36 bị cáo trong vụ án sản xuất mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Trong đó bị cáo Trần Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường bị tuyên phạt 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo nguyên là cấp dưới của bị cáo Trần Hùng gồm Lê Việt Phương, cựu phó đội trưởng đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường Hà Nội bị phạt 30 tháng tù.
Phạm Ngọc Hải và Thành Thị Đông Phương đều là cựu kiểm sát viên đội quản lý thị trường số 17, bị phạt lần lượt mức án là 20 tháng tù và 18 tháng tù, nhưng đều cho hưởng án treo cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Duy Hải, lao động tự do, trú tại phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, bị phạt 27 tháng tù về tội môi giới hối lộ.
Nhóm 31 bị cáo còn lại đều bị kết án về tội sản xuất buôn bán hàng giả, trong đó Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, công ty Phú Hưng Phát bị phạt 10 năm tù.
30 bị cáo còn lại bị phạt từ 24 tháng tù treo đến 6 năm tù giam.
Bản án sơ thẩm xác định từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận đã cùng đồng phạm tổ chức sản xuất hơn 9,4 triệu quyển sách giáo khoa giả các loại, thu lời bất chính là hơn 30 tỷ đồng.
Bị cáo Cao Thị Minh Thuận là người chủ mưu cầm đầu điều hành toàn bộ hoạt động sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả tại công ty Phú Hưng Phát.
Các bị cáo khác đóng vai trò là đồng phạm tham gia giúp sức trong việc quản lý kho hàng hóa, liên hệ các xưởng in theo dõi công nợ, kết nối các đơn hàng.
Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe mô tô rú ga gây mất an ninh trật tự dưới chân cầu Cần Thơ phía bờ Vĩnh Long vừa bị công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long xử phạt vi phạm hành chính.
10 thanh thiếu niên bị xử phạt với các lỗi vi phạm như tự ý thay đổi máy, đặc tính, hình dáng, kích thước, kiểu xe, không có gương chiếu hậu, chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện và không có giấy phép lái xe.
Mức phạt tiền tương xứng với từng hành vi vi phạm từ 700.000 đồng đến 1.400.000 đồng, đồng thời bắt buộc ký cam kết không tái phạm.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 23 tháng 7, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Bình Minh phối hợp cùng đội cảnh sát hình sự và công an xã Mỹ Hòa nhanh chóng bố trí lực lượng đã ngăn chặn xử lý hàng chục thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe rú ga nẹt pô gây mất an ninh trật tự tại khu vực ấp Mỹ Hưng 2 xã Mỹ Hòa.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã tạm giữ 30 xe mô tô các loại đã thay đổi kết cấu xe.
Các thanh thiếu niên trên có độ tuổi từ 14 đến 25 tuổi, trú tại các tỉnh Vĩnh Long, Hậu Giang, Đồng Tháp và thành phố Cần Thơ.
Qua làm việc, các thanh thiếu niên trên đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị và các bạn, trong suốt gần một năm dòng dã theo dấu của các đối tượng hoạt động lừa đảo xuyên biên giới do các đối tượng người Trung Quốc cầm đầu.
Cấu kết tuyển chọn người Việt Nam vào tổ chức để hoạt động lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng bằng hình thức là đầu tư tài chính.
Công an tỉnh Quảng Bình được lãnh đạo Bộ Công an giao chủ trì cùng phối hợp với các đơn vị trực thuộc và công an các địa phương đấu tranh triệt phá thành công, bắt giữ các đối tượng cầm đầu.
Bước đầu xác định số tiền liên quan trong các tài khoản của tổ chức này lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Qua các tài liệu nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện từ cuối năm 2021 trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Bình có nhiều người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng chục tỷ đồng trên không gian mạng bằng các hình thức đầu tư tài chính Forex qua sàn Rosti Style.
Hoạt động của các đối tượng rất tinh vi, phức tạp và do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu, hoạt động phạm tội có yếu tố xuyên biên giới. Theo cái tài liệu.

qua các tài liệu nghiệp vụ phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh quảng bình có nhiều người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng chục tỷ đồng trên không gian mạng bằng các hình thức đầu tự do